Thực hiện nghiêm công tác ứng trực trong dịp nghỉ Tết, đồng thời triển khai có hiệu quả các phương án phân luồng, bảo đảm giao thông, nhất là tại các điểm vui chơi, du lịch, lễ hội, bám sát nhiệm vụ, kế hoạch tuần tra kiểm soát, kế hoạch công tác, nhắc nhở và xử lý các hành vi vi phạm giao thông, đặc biệt xử lý nghiêm những trường hợp điều khiển phương tiện tham gia giao thông sau khi đã sử dụng rượu bia.
Thưa quý vị, trong cuộc sống của chúng ta, bên cạnh thực tế khắc nghiệt thì đâu đó vẫn luôn hiện hữu những điều nhiệm màu.
Sự diệu kỳ kết tinh từ tình yêu lớn lao, không tính toán thiệt hơn.
Ngày hôm nay chúng tôi xin được kể câu chuyện về liệt sĩ Nguyễn Tuấn Minh, nguyên cán bộ công an xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, đã dũng cảm hy sinh vào ngày 10 tháng 11 năm 2000.